Thưa quý vị, thời gian qua tin vào những lời mời chào quảng cáo từ các trang mạng xã hội.
Hứa hẹn về một công việc ổn định, lương cao, nhiều người đã sập bẫy để rồi bị bắn sang Trung Quốc.
Tại đây thì họ đã bị đưa vào những tòa nhà biệt lập nằm giữa rừng sâu hay sát biển.
Hàng ngày bị canh gác nghiêm ngặt và hầu hết các nạn nhân đã phải trải qua cuộc sống tủi nhục.
Bị dọa nạt, đánh đập, bị nhốt và bị bỏ đói.
Và nếu như muốn trở lại Việt Nam thì gia đình nạn nhân phải bỏ tiền chuộc từ 60 đến 200 triệu đồng.
Và hiện nay Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an xác minh.
Và điều tra làm rõ những trường hợp nạn nhân bị lừa sang Campuchia tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chỉ cần nhập từ khóa việc làm Campuchia trên mạng xã hội Facebook thì chỉ trong tích tắc.
Rất nhiều hội nhóm hiện ra với những lời mời chào như thu nhập ổn định.
Hơn 20 triệu đồng một tháng, không tốn chi phí, không yêu cầu kinh nghiệm.
Cùng với nhiều cam kết hấp dẫn khác.
công việc nhẹn
Công việc nhẹ, lương cao.
Tin vào điều này, không cần xác minh, nhiều thanh niên đã trốn gia đình.
Liên lạc với các tổ chức cá nhân trên mạng xã hội để rồi bị bọn lừa đảo sử dụng nhiều cách.
Đưa họ vượt biên sang Campuchia bằng cả đường chính ngạch hoặc nhập cảnh trái phép.
Thậm chí, nhiều kẻ lừa đảo còn sẵn sàng ứng tiền công trước để dụ dỗ người lao động.
Và người đàn ông trú tại thành phố Huế là một nạn nhân của bẫy lừa đảo này.
Sau hơn một tháng bị giam lỏng tại nước này.
Không chịu nổi cuộc sống ở đây, anh đã phải cầu cứu gia đình bỏ số tiền hơn 60 triệu đồng để chuộc anh về Việt Nam. Nó bảo tuyển là chăm sóc khách hàng, tuyển telesale, tuyển nhân viên sale là mức lương nó tầm 1.000 đô. Đấy, thế là em vào đăng ký em đi, kiểu như mà chống đối với là làm không làm vừa ý nó thì nó đánh, rồi nó bán đi công ty khác.
Về Việt Nam thì chắc là một là bỏ trốn, còn không thì phải gửi tiền của người nhà sang để mà chuộc mình về thôi.
Theo lời kể của chị Thi, gia đình một nạn nhân tại thành phố Huế cho biết.
Tin lời quảng cáo trên Facebook, em trai chị đã bị lừa đưa sang Campuchia theo đường biển.
Lên Hà Tiên, Kiên Giang rồi sang Campuchia và bị nhốt trong tòa nhà biệt lập.
Ngoài em trai chị, còn có rất nhiều nạn nhân khác.
Là người Việt Nam. Mỗi ngày, các nạn nhân phải làm việc liên tục từ 15 đến 16 tiếng một ngày.
Bị quản lý công ty đánh đập.
Sau hơn một tháng, em trai chị Thi không chịu được nữa, xin nghỉ.
Thì công ty yêu cầu phải trả hơn 90 triệu đồng gọi là tiền chi phí và bồi thường hợp đồng lao động.
Hết cách, nạn nhân phải liên lạc về gia đình, chuyển tiền sang Campuchia, chuộc đưa người về Việt Nam.
Hắn bắt lập game, làm ngồi máy tính thôi, nhưng mà phải lừa khách vô chơi, phải là lừa khách tạo tài khoản để mà vô chơi.
Ví dụ giống như một ngày là như là hắn bắt lừa hai ba người khách gì đó.
Thì tầm một tiền đó mình phải lừa được chừng nợ.
Còn nếu như mà không lừa được thì hắn nhốt lại đập đánh.
Theo thông tin từ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đơn vị đã tiếp nhận hơn 10 đơn trình báo của người dân liên quan đến việc con em của mình.
Bị lừa đưa sang Campuchia làm việc trái phép.
Chỉ đạo các đơn vị, các địa phương làm tốt công tác tuyên truyền.
Để ngăn ngừa cho các đối tượng này không tiếp tục hoạt động.
Và là sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để xác minh, khai thác các đối tượng đưa người Việt Nam sang Campuchia.
Và phối hợp với là các cơ quan chức năng của các nước sở tại.
Để là đưa những người bị nạn, nạn nhân này trở về với Việt Nam an toàn trong thời gian tới.
Mong muốn tìm kiếm việc làm ổn định để mưu sinh là ước muốn chính đáng của người lao động.
Tuy nhiên, mỗi người dân cần phải cảnh giác, tìm hiểu kỹ các thông tin về nơi thuê lao động.
Liên hệ các đơn vị có chức năng tư vấn, môi giới xuất khẩu lao động đã được nhà nước cấp phép để được hướng dẫn cụ thể.
Tránh sập bẫy lừa đảo, việc nhẹ, lương cao, để rồi tiền mất, tật mang.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất